Còn tại Mỹ, tỷ lệ tiêm chủng và số ca mắc COVID-19 tăng cao.
Giúp quốc gia này có thể đối phó với các làn sóng COVID-19 trong tương lai.
Guardian đưa tin, gần 3 phần tư người Mỹ được ước tính có mức độ nào đó miễn dịch.
Với biến chủng Omicron vốn lây lan nhanh từ khi xuất hiện vào cuối năm ngoái.
Đúng như nhiều người mong mỏi rằng đại dịch đã bắt đầu suy giảm.
Làn sóng Omicron tấn công nước Mỹ vào mùa đông năm nay đã chứng tỏ hiệu quả phòng thủ của vaccine.
Giúp người dân đủ khả năng phòng vệ trước làn sóng COVID-19 trong tương lai.
Và sẽ ít gây ra sự gián đoạn nghiêm trọng đối với xã hội, các chuyên gia nhận định.
Hệ thống miễn dịch của hàng triệu người Mỹ hiện nhận diện được virus.
Và sẵn sàng chống lại nó nếu gặp phải Omicron hoặc thậm chí là một biến thể khác.
Theo các chuyên gia, ước tính rằng 73% người Mỹ hiện đang miễn dịch với biến thể Omicron.
Và con số này có thể tăng lên đến 80% vào giữa tháng 3 tới.
Điều này sẽ ngăn ngừa hoặc rút ngắn thời gian phát bệnh ở những người được tiêm chủng.
Và làm giảm lượng virus lưu hành tổng thể.
Ali Mokdad, giáo sư khoa học đo lường sức khỏe tại Đại học Washington.
Ở thành phố Seattle của bang Washington cho biết.
Chúng ta đã thay đổi, chúng ta đã tiếp xúc với loại virus này và chúng ta biết cách đối phó với nó.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng cảnh báo rằng.
Virus hiện tại hoặc biến đổi trong tương lai vẫn là mầm bệnh nguy hiểm.
Tiếp tục lây nhiễm cho hơn 130.000 người Mỹ và hơn 2.000 người Mỹ chết mỗi ngày.
Hàng chục triệu người vẫn dễ bị tổn thương.
Dự kiến sẽ vẫn có những đợt bùng phát mới trong tương lai khi khái niệm về miễn dịch cộng đồng.
Có thể ngăn chặn virus đã biến mất trong thực tế khắc nghiệt của các biến chủng mới.
Khả năng miễn dịch suy giảm và nhiều người Mỹ đã từ chối tiêm chủng.
chuyển sang một số thông tin
Chuyển sang một số tin tức thế giới đáng chú ý.
Trong khi biến chủng Omicron dù dễ lây lan nhưng được xem có độc lực nhẹ hơn các chủng khác.
WHO tuần này cảnh báo rằng các biến thể tương lai có thể không đi theo kịch bản như vậy.
Tổ chức này cảnh báo về điều kiện lý tưởng có thể khiến cho biến chủng SARS-CoV-2 mới.
Nguy hiểm hơn xuất hiện và bùng phát.
WHO từ lâu đã cảnh báo các quốc gia không nên tiếp cận đại dịch chỉ ở phạm vi trong nước.
Mà nên hướng tới phạm vi toàn cầu.
Các quan chức WHO cho rằng.
Các quốc gia có tỷ lệ tiêm chủng cao sẽ có cảm giác an toàn sai lầm.
Vì tại các quốc gia khác có tỷ lệ tiêm chủng thấp, virus lây lan nhanh chóng ở mọi nơi.
Có nguy cơ hình thành các biến thể mới và nguy hiểm hơn.
Tổng giám đốc WHO, tiến sĩ Tedros Adhanom Ghebreyesus phát biểu rằng.
Tỷ lệ bao phủ vaccine cao ở một số quốc gia và việc Omicron có độc lực ít nghiêm trọng hơn.
Đang tạo ra một suy nghĩ sai lầm rằng đại dịch COVID-19 đang kết thúc.
Ông Tedros nhấn mạnh, đại dịch không thể kết thúc khi thế giới.
Vẫn còn 70.000 người tử vong mỗi tuần, 83% dân số châu Phi chưa được tiêm chủng.
Các hệ thống y tế đang quá tải và mầm bệnh vẫn đang lây lan, gần như là không thể kiểm soát.
Ông cảnh báo, trên thực tế các điều kiện lúc này là khá lý tưởng cho sự xuất hiện.
Của chủng mới dễ lây lan và nguy hiểm hơn bùng phát.
Tại một số quốc gia có độ phủ vaccine cao, các quan chức đã dần nới lỏng các biện pháp phòng dịch.
Nhưng phần lớn châu Phi và một số nước Đông Âu có tỷ lệ tiêm chủng vẫn còn rất thấp.
WHO cảnh báo.
Vì các nước trên không sớm gia tăng tỷ lệ tiêm chủng sẽ có thể khiến Covid-19 tiếp tục bùng phát mạnh.
Và thế giới có thể sẽ không nắm được chính xác tốc độ lây lan của mầm bệnh.
Theo các quan chức WHO, chấm dứt đại dịch bằng cách loại bỏ hoàn toàn SARS-CoV-2 không còn là mục tiêu khả thi.
Thay vào đó, mục tiêu là nên chấm dứt tình trạng khẩn cấp về sức khỏe cộng đồng ở các nước.
Bằng cách tăng cường tiêm chủng và tiếp cận các phương pháp xét nghiệm và điều trị.
Theo giới chuyên gia Mỹ, người dân không cần làm xét nghiệm sau khi bình phục.
Hiện Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ đã đưa ra hướng dẫn về việc.
Nếu một người có kết quả dương tính với SARS-CoV-2, họ cần cách ly tại nhà ít nhất 5 ngày.
Và thực hiện các biện pháp phòng ngừa trong ít nhất 10 ngày, bất kể tình trạng tiêm chủng như thế nào.
Điều này có nghĩa sau 5 ngày, một người không có triệu chứng có thể kết thúc cách ly.
Nếu vẫn đeo khẩu trang khít mặt khi tiếp xúc với những người khác trong 5 ngày nữa.
Tuy nhiên, CDC Mỹ không khuyến nghị lặp lại xét nghiệm.
cho những người không có triệu chứng
Những người đã khỏi bệnh vì nhiều người có thể tiếp tục cho kết quả dương tính trong nhiều tháng.
Người dân có thể lặp lại xét nghiệm khi cảm thấy mình vẫn dương tính.
Ngay cả khi triệu chứng đã cải thiện.
Những người này cần phải hạn chế sự lây lan của dịch bệnh.
Một số nghiên cứu đã chỉ ra rằng các kháng thể trung hòa có thể tồn tại trong ít nhất 6 tháng.
Do đó, nguy cơ tái nhiễm khá thấp.
Song không phải là không thể và nguy cơ tái nhiễm cao hơn ở những người chưa tiêm vaccine.
Và những người mới chỉ tiêm đủ liều cơ bản.
Tại Pháp, ngày 16 tháng 2, các câu lạc bộ đêm đã được mở cửa trở lại lần đầu tiên trong vòng 3 tháng.
Nước này sẽ bỏ quy định phải đeo khẩu trang trong các không gian công cộng trong nhà.
Những nơi mà người dân phải có giấy chứng nhận vaccine mới được vào.
Như rạp chiếu phim và phòng tập thể dục từ ngày 28 tháng 2.
Phát biểu trong cuộc họp báo hôm 16 tháng 2, người phát ngôn chính phủ Pháp Gabriel Attal khẳng định.
Cuộc sống dần trở lại bình thường nhờ chiến dịch tiêm vaccine ngừa Covid-19.
Theo Bộ trưởng Bộ Y tế Oliver Veren, tất cả các quy định về đeo khẩu trang sẽ được dỡ bỏ.
Và quy định về thẻ thông hành vaccine sẽ được nới lỏng từ giữa tháng 3.
Nếu số ca mắc covid mười chín tiếp tục giảm.
Cùng ngày, chính phủ Thụy Sĩ thông báo dỡ bỏ các biện pháp hạn chế ngăn dịch COVID-19 từ ngày 17 tháng 2.
Người dân sẽ không còn phải trình giấy xác nhận về COVID-19 khi vào cửa hàng, nhà hàng hay các địa điểm văn hóa.
Ngoài ra, việc đeo khẩu trang trong cửa hàng, siêu thị và nơi làm việc.
Không còn là yêu cầu bắt buộc.
Quy định cách ly bắt buộc trong 5 ngày với người nhiễm virus SARS-CoV-2 sẽ được hủy bỏ vào cuối tháng 3.
Phát biểu tại cuộc họp báo ở Bern hôm ngày 16 tháng 2, Tổng thống Ignazio Cassis nói rằng.
Người dân Thụy Sĩ đang học cách chung sống an toàn với dịch COVID-19.
Áo cũng thông báo gần như tất cả các hạn chế về COVID-19 sẽ được dỡ bỏ từ ngày 5 tháng 3 tới.
Bao gồm việc hủy quy định thời gian đóng cửa sớm đối với các quán bar và nhà hàng.
Cho phép các câu lạc bộ.
Đêm mở cửa trở lại, Thủ tướng Karl Nehammer nói rằng nước này cần sớm quay trở lại cuộc sống bình thường.
Song khuyến cáo người dân thận trọng trong việc đối phó với dịch COVID-19.